Tháng 8 mùa thu, lá khởi vàng chưa nhỉ.
Vâng thưa quý vị, không rõ là lá khởi đã vàng chưa.
Thế nhưng nắng của tháng 8 thì đã vàng rực rỡ quá phải không ạ?
Quả đúng là nắng tháng 8 dám cháy bỏng.
Vào ngày hôm qua thì nắng xuất hiện từ sáng sớm và phải đến chiều muộn thì mới chịu rời đi.
Vâng ạ, sở dĩ có kiểu thời tiết này là do miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của rìa Nam.
Rãnh áp thấp có trục khoảng 24 cho đến 27 độ vĩ Bắc bị nén.
Đẩy dịch về phía Nam và đầy dần lên bởi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc.
Áp tăng dần, độ ẩm ít thay đổi.
Dự báo Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chiều tối và đêm nay có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng có nơi nắng nóng.
Từ chiều tối và đêm mai có mưa rào và rông rải rác.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Các khu vực khác, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Vâng ạ, trời nắng to, bức xạ tia cực tím mạnh.
Quý vị lưu ý là uống bổ sung viên chống nắng nội sinh.
Thoa kem chống nắng, mang theo đầy đủ các vật dụng che chắn trước khi ra ngoài.
Để bảo vệ cho làn da cũng như là sức khỏe của mình.